Tuy nhiên, bê bối bán nước sinh hoạt nhiễm bẩn của công ty cổ phần đầu tư nước sạch sông Đà.
Dấy lên lo ngại về việc để tư nhân cung cấp mặt hàng thiết yếu liên quan tới đời sống của người dân.
Một số chuyên gia cho rằng đã đến lúc cần tăng cường quản lý.
Truy trách nhiệm của các cơ quan quản lý nhà nước khi để sự việc diễn ra.
Ngày 16 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kỳ Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội gây ô nhiễm môi trường.
Theo quy định tại Điều 235 Bộ Luật Hình sự.
Báo Tuổi Trẻ phản ánh nhà máy nước sông Đà khó kiểm soát nguồn nước đầu vào.
Nguyên nhân sự cố nước sạch bốc mùi dần được làm rõ.
Nhưng công ty cổ phần đầu tư nước sạch sông Đà rất khó khẳng định với người dân Hà Nội.
Sự cố này sẽ không còn lặp lại khi nguồn nước đầu vào của nhà máy quá hỗn tạp.
Bởi ngoài kênh dẫn chính từ dòng sông Đà, hiện còn có khoảng 5 con suối lớn nhỏ.
Đang chảy vào hồ Đầm Bài, nơi dự trữ nguồn nước đầu vào của nhà máy.
Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Hòa Bình cho rằng.
Về lâu dài, muốn bảo đảm được nguồn nước đầu vào.
Nhà máy an toàn cần phải lắp đường ống kín dẫn từ nguồn sông Đà.
Về nhà máy phục vụ sản xuất nước sạch.
Còn trên báo Diễn đàn Doanh nghiệp lại cho rằng.
Qua sự việc nước bẩn trong những ngày vừa qua tại khu đô thị phía tây nam của thủ đô Hà Nội.
Chính là phép thử về trách nhiệm của các cơ quan, ban ngành.
Sau sự cố nhà máy Rạng Đông và nước sạch nhiễm bẩn.
Người dân có quyền đặt câu hỏi về trách nhiệm, năng lực quản trị rủi ro.
Giám sát, thực thi, khả năng ứng phó với các sự cố và nguy hiểm.
Hơn nữa là thảm họa về môi trường của chính quyền Hà Nội.
Dư luận đặt ra câu hỏi là chính quyền Hà Nội rút ra được bài học gì sau thảm họa này?
Và chất lượng môi trường hàng trăm nhà máy sản xuất nước sạch.
Dùng mặt nước từ các sông hồ làm đầu vào đang được vận hành kiểm soát ra sao?
Khi cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư và quá trình chuyển đổi số diễn ra mạnh mẽ.
Thì vấn đề pháp lý, xác thực và hoạt động giao dịch trên nền tảng số ngày càng quan trọng.
Thúc đẩy sử dụng chữ ký số là nhan đề bài viết đáng chú ý trên báo Sài Gòn Giải Phóng.
Hiện tại khó khăn lớn nhất là nhận thức về chữ ký số của người sử dụng.
Các cấp, các ngành và người dân, doanh nghiệp còn hạn chế.
Mặt khác, các văn bản pháp lý trong các ngành lĩnh vực khác nhau.
Cần có quy định chấp nhận chữ ký số trên thông tin thông điệp dữ liệu.
Có giá trị tương đương chữ ký tay trên bản giấy.
Như vậy, lãnh đạo các cơ quan nhà nước, lãnh đạo các doanh nghiệp, đơn vị.
Cần phải hiểu đúng lợi ích và vai trò, tầm quan trọng của việc ứng dụng chữ ký số.
Trong cải cách hành chính, phát triển chính phủ điện tử, hướng tới chính phủ số.
Thúc đẩy chuyển đổi số tại các doanh nghiệp và phát triển nền kinh tế số nói chung.
Triển khai làn đường riêng cho xe buýt, chìa khóa để thu hút hành khách.
Là nội dung chính của bài viết trên báo Hà Nội Mới.
Hà Nội đang nghiên cứu triển khai các làn đường ưu tiên.
Trên một số tuyến trục chính đủ điều kiện, đồng thời tổ chức giao thông.
Theo hướng ưu tiên cho xe buýt qua các nút, các tuyến phố không cho xe ô tô hoạt động.
Nhiều ý kiến cho rằng là việc ưu tiên hạ tầng chính là chìa khóa để xe buýt thực sự hấp dẫn.
Thu hút được thêm người dân sử dụng dịch vụ, qua đó góp phần hạn chế phương tiện.
Giao thông cá nhân, giảm un tắc và tai nạn giao thông.
Báo Thanh Niên nêu thông tin, Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Lê Hải An.
Qua đời vì rơi từ tầng 8.
Theo thông tin từ Bộ Giáo dục và Đào tạo, ông Lê Hải An sinh năm 1971.
Bí thư Đảng ủy Bộ Giáo dục và Đào tạo, Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Do tai nạn đã từ trần lúc 7 giờ 10 phút ngày 17 tháng 10.
Ông Lê Hải An bị rơi xuống từ lan can ban công tầng 8 nhà D của cơ quan Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Nơi có một căn tin.
Theo thông tin cho rằng, sáng ngày 17 tháng 10, ông Lê Hải An đến cơ quan từ sớm.
Lên căng tin tầng 8 để ăn sáng, sau đó ông ra ngoài lan can.
Khu vực được hút thuốc thì xảy ra tai nạn.
Hiện Viện Kiểm sát Nhân dân quận Hai Bà Trưng đang phối hợp với Công an quận Hai Bà Trưng.
Và các đơn vị khác tiến hành khám nghiệm điều tra nguyên nhân tử vong của ông Lê Hải An.
Quý vị và các bạn thân mến, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình điểm báo.
Của truyền hình nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại.